Kính chào quý vị khán giả, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là tin tức nổi bật sẽ có trong bản tin trưa ngày hôm nay.
Thưa quý vị, chiều 15 tháng 10, Chính phủ tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông 9 tháng và nhiệm vụ quý 4.
Dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Phạm Bình Minh.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh lưu ý các tỉnh, thành về việc Chính phủ vừa ban hành nghị quyết 129.
Trong đó đưa ra nhiều tiêu chí về tình hình mới.
Trong các biện pháp đường đề cập có hai biện pháp liên quan vận tải hành khách.
Giao thông vận tải nêu rõ, quá trình bình thường mới vừa đảm bảo phòng chống dịch, kiểm soát tốt dịch bệnh.
Nhưng đồng thời đảm bảo vấn đề lưu thông hàng hóa, lưu thông vận chuyển con người.
Chúng ta không dùng các biện pháp hạn chế hoặc ngăn cản vấn đề lưu thông, đặc biệt là lưu thông hàng hóa qua tất cả tỉnh thành.
Ông Minh nói và nhấn mạnh, Hà Nội là trung tâm của các tỉnh phía Bắc đi về phía Nam, phía Nam đi về phía Bắc.
Do vậy, sẽ có những vận chuyển qua vi phạm địa lý hành chính của Hà Nội.
Chúng ta phải hết sức lưu tâm, làm sao lưu thông thông suốt trong cả nước.
Chúng ta chống dịch nhưng không hạn chế vấn đề lưu thông, Phó Thủ tướng nói.
Theo ông, đây là kinh nghiệm được rút ra từ thực tiễn thời gian qua.
Có lúc có nơi, có địa phương thực hiện các biện pháp phòng chống dịch làm ảnh hưởng đến lưu thông hàng hóa.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm này, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát, cuộc sống đã dần trở về trạng thái bình thường mới.
Những ngày qua, đã có rất nhiều những tín hiệu đáng mừng cho công tác phòng chống dịch.
Các hoạt động kinh tế xã hội đang dần được phục hồi.
Tuy nhiên, công tác phòng dịch vẫn luôn cần đảm bảo, tránh tâm lý chủ quan lơ là.
Liên quan đến những thông tin về dịch bệnh COVID-19, chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật gửi đến quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.